Ủy ban Tài chính và Thuế vụ Hạ viện Mỹ vừa công bố hồ sơ khai thuế của cựu Tổng thống Donald Trump.
Giai đoạn từ năm 2015 đến 2020.
Các hồ sơ cho thấy trong giai đoạn trên, cựu Tổng thống Trump và phu nhân Melania Trump.
Đã kê khai các khoản khấu trừ và các khoản lỗ lớn nên chi phải trả rất ít.
Hoặc không trả thuế thu nhập trong những năm này.

Đối với ông Trump cho đến khi ủy ban này đưa ra yêu cầu.

tuy nhiên tòa án tối cao mỹ đã ra phán quyết bác bỏ
theo các chi tiết được ủy ban công bố ông trump không phải trả thuế thu nhập vào năm hai nghìn hai mươi
năm cuối cùng trong nhiệm kỳ tổng thống của mình
Các bản khai thuế của mình ở chế độ riêng tư. Tuy nhiên, Tòa án tối cao Mỹ đã ra phán quyết.
đã kê khai các khoản khấu trừ và các khoản lỗ lớn nên chi phải trả rất ít
Thu nhập vào năm 2020, năm cuối cùng trong nhiệm kỳ tổng thống của mình.